Quyết liệt ngăn chặn xử lý nạn xe quá khổ quá tải là quyết tâm của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trong đó thì tập trung vào tuyến quốc lộ 14B và các tuyến đường tỉnh lộ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Địa bàn huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam từ lâu đã là điểm nóng về các vi phạm an toàn giao thông.
Khi mỗi ngày có hàng trăm lượt xe ben tải vận chuyển khoáng sản.
Lưu thông trên các tuyến đường dt 605, dt 609, quốc lộ 14B.
Tình trạng xe quá khổ quá tải lưu thông trên đường với tốc độ cao khiến người dân bức xúc.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã liên tục ra quân tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, khi có bóng dáng lực lượng cảnh sát giao thông là các xe dừng lại.
Tại các khu vực cây xăng, bãi trống để nghe ngóng.
Cùng lúc đó xuất hiện các đối tượng cảnh giới thông báo hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông đến các tài xế.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt hơn 500 trường hợp.
Các lỗi chủ yếu cơi nới thùng xe để cát đá nước rơi vãi xuống đường.
Chở hàng vượt quá chiều cao cho phép.
Ngay cả khi bị phát hiện, các tài xế cũng tìm đủ lý do cho lỗi vi phạm. Em nghĩ là không quá tải nhưng hôm nay nó quá một chút ít là em nghĩ do nó trời mưa nhiều quá.
Việc xử phạt các vi phạm quá tải quá khổ trên đường chỉ là giải quyết phần ngọn của vấn đề.
Một trong những nguyên nhân chính khiến tình trạng xe.
Quá tải lộng hành là do trên địa bàn có nhiều mỏ khai thác khoáng sản như đất cát.
Các xe ben đến mua đất cát nhưng không tuân thủ pháp luật về giao thông.
Cố tình cơi nới thành thùng, chở có ngọn để ăn gian khối lượng.
Bên cạnh việc xử lý các xe tải của các doanh nghiệp vận tải vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn xử lý nghiêm các doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Để xảy ra tình trạng các xe tải vi phạm quá khổ quá tải từ bến bãi của doanh nghiệp quản lý.
Việc tổ chức ký cam kết đảm bảo trật tự an toàn giao thông đối với các doanh nghiệp.
Là hoạt động thiết thực để gắn trách nhiệm của doanh nghiệp trong chấp hành pháp luật.

là hoạt động thiết thực để gắn trách nhiệm của doanh nghiệp trong chấp hành pháp luật
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục theo dõi và cũng tiếp tục tuyên truyền để mọi người tự giác chấp hành một cách tốt nhất.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Để mà xử lý những doanh nghiệp không chấp hành hoặc chấp hành không đúng nội dung đã cam kết.
Với những động thái quyết liệt, vừa tuyên truyền mạnh mẽ, vừa đẩy mạnh ra quân tuần tra xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai quyết tâm ngăn chặn nạn xe quá khổ quá tải.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.